Cách mạng công nghiệp 4.0 cũng sẽ là một thách thức đối với tổ chức đoàn trong công tác giáo dục thanh niên.
Trước vấn đề an ninh phi truyền thống. Đây cũng là chủ đề của buổi tọa đàm do Thành đoàn Hà Nội tổ chức.
Với sự tham gia của các chuyên gia về an ninh mạng và hơn 500 đoàn viên thanh niên thủ đô.
Tại tọa đàm, để phát huy vai trò của đoàn viên thanh niên trong đảm bảo an ninh mạng.
Thiếu tướng Lê Minh Mạnh, Phó Cục trưởng Cục An ninh mạng, Bộ Công an đề xuất các tổ chức đoàn.
Cần chủ động tham mưu, phối hợp với các cấp ủy Đảng, chính quyền để tuyên truyền, nâng cao nhận thức.
Kiến thức bảo vệ an ninh mạng và bạn trẻ phải biết tham gia mạng xã hội một cách có văn hóa.
Có ích cho bản thân, xã hội, không đăng tải, chia sẻ thông tin sai sự thật.
Trong khuôn khổ chương trình còn diễn ra các hoạt động ký kết các văn bản bảo đảm an toàn thông tin.
Và thỏa thuận phối hợp xây dựng và vận hành cơ sở dữ liệu đoàn viên, một hệ sinh thái tiện ích cho thanh niên.
Là id.thanhnienday.com nhằm nâng cao tính hiệu quả trong công tác quản lý đoàn viên.
Và cung cấp các dịch vụ tiện ích mà thanh niên đang quan tâm.